Nước Anh vừa chính thức cho ra mắt đồng tiền xu trị giá 50 pence nhằm đánh dấu bước ngoặt mang tính lịch sử khi quốc gia này chuẩn bị rời Liên minh châu Âu EU.
Đồng tiền xu kỷ niệm có thiết kế đơn giản, được khắc dòng chữ hòa bình, thịnh vượng và tình hữu nghị với mọi quốc gia.
Cùng ngày 31 tháng 1 năm 2020, thời điểm Anh chính thức rút khỏi EU, 10 triệu đồng xu kỷ niệm này sẽ được phát hành tại Anh trong những tháng tới.
Anh là quốc gia đầu tiên rời khỏi Liên minh châu Âu gồm 28 quốc gia này sau khi gia nhập vào năm 1999.